Vào khoảng 13 giờ ngày 29 tháng 8, một trận lốc xoáy kéo dài hơn 10 phút kèm theo mưa lớn vừa quét qua địa bàn xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, gây thiệt hại lớn.
Thống kê bước đầu, trận lốc xoáy khiến hai người dân bị thương, 41 ngôi nhà bị tốc mái, 11 nhà bị tốc mái nặng và một ngôi nhà bị sập hoàn toàn.
Nhiều diện tích lúa, hoa màu, cây trồng cũng bị đổ gãy gây thiệt hại lớn cho người dân.
Ngoài ra, trận lốc còn làm gãy đổ 11 cột điện trên đường trục chính kéo về thôn, khiến nguồn điện ở đây bị mất cục bộ.
Ngay sau trận lốc, cấp ủy chính quyền thị xã Kỳ Anh đã huy động các lực lượng công an, quân đội cùng bà con bảo đảm an toàn trước khi bão số 4 đổ bộ.